Đại hội thi đua yêu nước Hội Nhà báo Việt Nam giai đoạn 2020-2025 đã diễn ra tại Hà Nội.
Tham dự đại hội có đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương cùng đại diện lãnh đạo các ban ngành và hơn 200 điển hình tiên tiến.
Phát biểu khai mạc đại hội, đồng chí Thuận Hữu, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập báo Nhân dân.
Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam khẳng định.
Đại hội này là sự kiện chính trị xã hội có ý nghĩa tổng kết đánh giá phong trào thi đua.
Và công tác khen thưởng của Hội Nhà báo Việt Nam trong 5 năm qua.
Động viên đội ngũ người làm báo thi đua, góp phần tích cực vào công cuộc đổi mới đất nước.
Cũng như sự phát triển của nền báo chí cách mạng Việt Nam.
Nhân dịp này, đồng chí Võ Văn Thưởng cùng đại diện lãnh đạo hội đã trao bằng khen.
Cho các tập thể và cá nhân có thành tích xuất sắc trong phong trào thi đua yêu nước năm.